ASEAN ngày nay đã trở thành một tổ chức hợp tác khu vực liên chính phủ, bao gồm cả 10 quốc gia Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam. Đây là một thực thể chính.
Trị kinh tế quan trọng ở châu Á Thái Bình Dương và là đối tác không thể thiếu trong chính sách khu vực của các nước lớn và các trung tâm quan trọng trên thế giới. Trong bối cảnh đó, chương trình Kết nối ASEAN của Truyền hình Nhân dân đã trở thành một kênh thông tin mang tới cho khán giả những nhận thức cụ thể và sâu sắc về mục đích, các giá trị và lợi ích của cộng đồng ASEAN.
Điểm nổi bật dễ nhận thấy ở Kết nối ASEAN là nội dung cô đọng với tiết tấu chương trình nhanh để khán giả dễ theo dõi và nắm bắt.
Kết cấu chương trình đã có nhiều sự thay đổi kể từ khi kết nối ASEAN lên sóng truyền hình nhân dân từ tháng 3 năm 2016 tới nay.
Và là kết quả nghiên cứu, cân nhắc của những người thực hiện chương trình.
Nhằm điều chỉnh linh hoạt format sao cho phù hợp với nhu cầu của người xem.
Giờ đây, chỉ trong 15 phút mỗi số, chương trình mang đến cho khán giả lượng thông tin đa dạng, cập nhật với 3 phần chính, gồm tin tức ASEAN, phóng sự và điểm đến.
Chương trình Kết nối ASEAN của chúng tôi thì nhìn chung là đề tài nó bao quát tất cả các lĩnh vực về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Nhưng mà thường thì chúng tôi sẽ tiêu chí chọn đề tài của chúng tôi thì sẽ tập trung vào hai lĩnh vực, đó là lĩnh vực chính trị và kinh tế.
Bởi vì đây là một chương trình.
Mang tính đối ngoại nên là chúng tôi sẽ tập trung bám sát vào cái chủ trương tuyên truyền đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng tập trung vào cập nhật các thông tin, các góc nhìn đa chiều về tình hình kinh tế quốc tế, hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam.
Nêu bật được những lợi ích cũng như khó khăn khi Việt Nam gia nhập cộng đồng ASEAN và hội nhập quốc tế.
Kết nối ASEAN truyền tải các tin thời sự về tình hình hợp tác trong ASEAN.
hoạt động tích cực của các nước thông tin
Nước thành viên trong quá trình vượt qua khó khăn, thách thức, tận dụng cơ hội phát triển, hiện thực hóa tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.
Bên cạnh đó, sự hợp tác giữa ASEAN với các đối tác trên thế giới, vai trò của ASEAN trong khu vực và thế giới cũng được đề cập.
Cái khác biệt của chương trình kết nối ASEAN ấy là chúng tôi không chỉ cập nhật các thông tin về lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội tại Việt Nam.
Mà còn của các nước khác trong khu vực ASEAN.
Vì thế mà ekip của chúng tôi phải tìm.
Tìm các nguồn từ nước ngoài.
Và khó khăn của chúng tôi là chúng tôi phải tập hợp từ rất nhiều nguồn khác nhau.
Và chúng tôi phải kiểm chứng cái nguồn thông tin đó liệu là có chính thống, có đúng, có đầy đủ và chính xác hay không.
Để phục vụ nhu cầu thông tin của khán giả trong nước.
Chương trình đặc biệt bám sát các diễn đàn, hội nghị đa phương lớn của ASEAN đã và sẽ tổ chức tại Việt Nam.
Trong giai đoạn từ năm 2016 đến 2020.
Sự kiện Việt Nam đăng cai tổ chức Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2020.
Hay gần nhất là cập nhật liên tục, kịp thời về công tác chuẩn bị cho nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới là nơi khởi nguồn của nhiều ý tưởng mới và sáng tạo.
Mang tầm nhìn, mang tầm chiến lược toàn cầu.
Chúng tôi kỳ vọng vào sự hợp tác trong thời gian tới.
Và mong muốn Diễn đàn Kinh tế Thế giới mà.
Quý vị phối hợp chặt chẽ với các nước ASEAN.
Để hiện thực hóa các ý tưởng, sáng kiến thiết thực.
Đã được các nhà lãnh đạo các nước ASEAN nêu tại hội nghị.
Thành các kế hoạch, chương trình hợp tác cụ thể.
Bên cạnh các tin tức tổng hợp, Kết nối ASEAN còn có những phóng sự chuyên sâu.
Do phóng viên của Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Trong đó ghi nhận những phân tích.
Đánh giá đa chiều của các cơ quan chức năng.
Cùng các chuyên gia trong nhiều lĩnh vực.
Về những vấn đề chung có ý nghĩa chính trị, kinh tế, xã hội.
Liên quan tới sự phát triển, hợp tác, cơ hội kinh doanh.
Quảng bá hình ảnh của các nước Đông Nam Á.
Chủ đề năm nay nó đáp ứng được cái mong mỏi cũng như là cái lợi ích của các bên.
An ninh và phát triển.
Đấy là cái nhu cầu không chỉ của Australia mà của cả ASEAN nữa.
Rồi trong cái bối cảnh mà cạnh tranh địa chiến lược giữa các cường quốc như là Mỹ và Trung Quốc.
Thì cái việc mà.
Australia và ASEAN tổ chức cái hội nghị thượng đỉnh.
Lần thứ hai tại Australia cho thấy rằng là nó là cái mối quan tâm chung.
Và muốn giữ cho cái khu vực này.
Có một cái sự an toàn, một cái sự ổn định.
Và một cái sự thịnh vượng đáp ứng cái nhu cầu của tất cả các bên.
Trong chương trình Kết nối ASEAN.
Hình ảnh đất nước và con người, tiềm năng du lịch của từng quốc gia ASEAN.
Cũng sẽ được phác họa rõ nét.
Qua tiểu mục Điểm đến ASEAN.
Chương trình giới thiệu tới khán giả các địa điểm.
Sản phẩm du lịch nổi bật của các quốc gia.
Thể hiện đa dạng các vẻ đẹp giá trị của ASEAN.
Hang động lớn nhất thế giới Sơn Đoòng.
Còn sở hữu một dòng sông ngầm lớn trong hang.
Cùng vài thác nước nhỏ.
Một điều đặc biệt.
Chèo thuyền theo con sông ngầm trong hang.
Bạn sẽ được chiêm ngưỡng bức tường thạch nhũ khổng lồ cao khoảng 90 mét.
Được mệnh danh là bức tường Việt Nam.
Hang Sơn Đoòng được đánh giá là một trong những hang động độc đáo nhất thế giới.
Kích thước của nó lớn đến nỗi.
Sở hữu cho mình một điều kiện thời tiết riêng biệt.
Chúng ta có thể dễ dàng bắt gặp những gợn mây bồng bềnh trôi bên trong hang mỗi ngày.
Du khách sẽ cảm thấy như đang đứng ở một thế giới hoàn toàn khác.
Hít thở bằng một bầu không khí khác.
Một cảm giác thực sự rất đáng để thử một lần trong đời.
Với nội dung đa dạng, thiết thực.
Chương trình Kết nối ASEAN đã để lại dấu ấn tốt đẹp trong lòng khán giả của truyền hình nhân dân.
Bản thân tôi rất thích xem chương trình Kết nối ASEAN.
Bởi vì đây là một chương trình đa dạng, tổng hợp về.
Kinh tế, chính trị, du lịch, văn hóa của cộng đồng các nước ASEAN và người dân trong khu vực.
Sau khi xem chương trình Kết nối ASEAN.
Tôi thấy chương trình này đem đến nhiều thông tin về các cái điểm du lịch của các nước ASEAN rất là hấp dẫn.
Đem đến cho người xem rất nhiều địa điểm du lịch tốt.
Thưa quý vị khán giả, ngày 28 tháng 7 năm
Việt Nam chính thức gia nhập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Từ đó cho tới nay, ASEAN đã trở thành những đối tác thương mại quan trọng của Việt Nam.
Và nước ta cũng đã có nhiều hoạt động tích cực nhằm thực hiện đường lối đối ngoại.
Do Đại hội lần thứ 12 của Đảng đề ra.
Nghị quyết Trung ương và chỉ thị của Ban Bí thư về nâng tầm đối ngoại đa phương.
Đồng thời hướng đến xây dựng một cộng đồng ASEAN vững mạnh.
và phát huy hơn mọi người
Nữa vai trò trung tâm trong các cơ chế khu vực.
Chính vì vậy, việc nâng cao kiến thức, hiểu biết cho công dân.
Về các hoạt động trong khu vực của Việt Nam nói riêng.
Và các nước thành viên ASEAN nói chung là vô cùng cần thiết.
Và chương trình Kết nối ASEAN chính là nguồn thông tin chính xác, tin cậy dành cho khán giả.
Xin mời quý vị chú ý đón xem chương trình vào lúc 18 h 15 phút thứ năm hàng tuần trên sóng truyền hình Nhân dân.
Còn sau đây như thường lệ, kết nối khán giả xin được gửi tới quý vị.
Lịch phát sóng các chương trình mới đáng chú ý trong tuần kế tiếp.
Kết nối khán giả tới.